Án mạng đau lòng vẫn xảy ra mà nguyên nhân chủ yếu đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày, gây tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Phản ánh tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Bùi Văn Đảng sinh năm 1990 đã dùng dao truy đuổi rồi đâm vào bụng, vào cổ anh Bùi Văn Trinh sinh năm 1981.
Khiến nạn nhân tử vong. Không dừng lại ở đó, Đảng gặp anh Trần Văn Dũng, sinh năm 1983, tiếp tục dùng dao đâm anh Dũng bị thương nặng rồi bỏ trốn.
Đến sáng 22 tháng 3, lực lượng chức năng phát hiện Bùi Văn Đảng đã treo cổ tự tử.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các đơn vị chức năng cũng đã bắt giữ ba đối tượng gồm Sùng A Tùng, sinh năm 1980.
Chảo A Sang sinh năm 1976 và Sùng Nủ Dê sinh năm 1990.
Cùng chú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn với ông Trào Chợp Lua từ việc tranh chấp đất đai nên các đối tượng đã đặt bẫy bằng mìn tự chế khiến nạn nhân tử vong.
Lần đầu tiên thì lên rừng hái lá ngón về cho vào nồi canh nhà ông Trào Chơ Plua để ông ấy ăn.
Lần thứ hai thì dùng nỏ bắn vào bụng ông ấy. Cả hai lần ông Plua đều phải đi cấp cứu nhưng không chết, nên chúng tôi đã chế tạo một quả mìn chôn phía dưới đường ống nước nhà ông Plua.
Sau đó cắt đứt ống dẫn nước để khi ông Plua đến sửa đường ống sẽ tác động vào bẫy khiến quả mìn nổ.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 331 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Trong đó xảy ra 22 vụ giết người, làm chết 12 người, bị thương 61 người.
Các vụ án trên xảy ra chủ yếu xuất phát từ các nguyên nhân xã hội, những mâu thuẫn nhỏ nhất thời, tâm lý bộc phát dẫn đến hành vi giết người.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng sẽ phối hợp với các cấp chính quyền địa phương, các ban ngành trong tỉnh.
Làm tốt công tác tuyên truyền, làm tốt những cái tổ hòa giải ở cơ sở.
Từ đó giám sát, phát hiện sớm những mâu thuẫn trong đồng bào, trong nhân dân.
Đối với cái đồng bào, đặc biệt là với những đồng bào ở vùng sâu vùng xa như là.
Các hủ tục mê tín dị đoan, những cái thủ tục như thả ma.
Rất nhiều vụ án xảy ra thì từ những cái mà suy nghĩ, trình độ nhận thức như thế.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng.
Thì ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an, rất cần sự chung tay của các cấp, các ngành.
Và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi người dân.
Cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống, cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn.
Bất đồng trong cuộc sống và tìm cách giải quyết thỏa đáng để tránh những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ nổ.
Xảy ra vào lúc 20 h 30 phút tối ngày 10 tháng 4 tại nhà của ông Ngô Văn Bảy ở ấp Tường Thọ.
Xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, hậu quả là một người đàn ông tử vong.
Thông tin ban đầu, trước đó ông Bảy đã nhặt được một vật giống trái nổ tại vườn cam của ông Thuê.
Ở xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn và mang về cất giữ trước nhà. Đến khoảng hơn 20 giờ tối ngày 10 tháng 4.
Ông Bảy đã sử dụng cây vít tác động lên vật này thì bất ngờ phát nổ lớn làm ông tử vong.
Kết quả khám nghiệm nguyên nhân tử vong là do sốc mất máu, đa chấn thương.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 20 đối tượng nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện Yên Mỹ đã phối hợp với công an xã Liêu Xá phát hiện và bắt quả tang 20 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 140 triệu đồng cùng một số vật chứng.
Các đối tượng tham gia đánh bạc trong độ tuổi từ 24 đến 33 đều trú trên địa bàn xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, lực lượng công an cũng vừa tiến hành truy quét thành công sới gà quy mô lớn nằm sâu trong trang trại khu dân cư, phát hiện hơn 40 đối tượng đang đánh bạc.
Cơ quan công an đã khống chế được tổng số 40 đối tượng, tạm giữ hơn 40 xe mô tô các loại cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Các đối tượng này chủ yếu ở huyện Vĩnh Tường, Yên Lạc, Lập Thạch và một số ở thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sới bạc này do Lê Văn Thiệu đứng ra tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xác minh để xử lý những đối tượng có liên quan.